Chủ tịch UBND tp Nguyễn Đức Trung vừa ký ban hành chỉ thị số 07 về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu tiếp tục dừng các hoạt động lễ hội, nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng.
Đồng thời tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, karaoke, massage, vũ trường, nhà hát, sạp chiếu phim.
Trò chơi điện tử, internet đối với các cơ sở kinh doanh ăn uống, cà phê, giải khát, khu vui chơi, giải trí, cơ sở làm đẹp.
Trừ dịch vụ cắt tóc, thực hiện giãn cách tối thiểu 2 mét và có tấm chắn giữa các vị trí ngồi. Nhà máy, cơ sở sản xuất, công trường xây dựng.
Tiếp tục hoạt động và phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch cho công nhân, người lao động.
Đáng chú ý, chỉ thị nêu rõ các cửa hàng không thiết yếu như trung tâm thương mại, siêu thị tại các quận nội thành, thị trấn.
Khu đô thị mới trên địa bàn chỉ được mở cửa sau 9 giờ sáng để hạn chế tiếp xúc, giảm mật độ giao thông tại các khu vực đô thị.
Hoạt động vận chuyển hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh được hoạt động trở lại nhưng bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu giảm giãn số học sinh trong phòng học, bố trí lệch giờ học, ăn trưa, sinh hoạt tập thể.
Bảo đảm không tập trung đông người, thực hiện khử trùng, vệ sinh lớp học, kết hợp học trực tuyến.
Ngoại trừ huyện Mê Linh và Thường Tín tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Các quận huyện thị xã khác cũng cần khuyến cáo người dân không ra khỏi nhà nếu không cần thiết.
Và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, không tập trung quá 20 người tại nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.